Nguyễn Văn Phương, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thiện Thanh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo hồ sơ vụ án, Nguyễn Văn Phương cùng với hai cán bộ Sở Giao thông Vận tải và Sở Công Thương tỉnh Cà Mau.
Nhận lời các chủ xe không đủ điều kiện đăng kiểm rồi làm giấy tờ giả, hợp thức hóa hồ sơ.
Để đưa phương tiện đi đăng kiểm và thu lợi bất chính.
Qua kiểm tra ban đầu, qua điều tra ban đầu, Phương có liên quan đến việc làm giả 72 hồ sơ thiết kế.
Thi công cải tạo xe cơ giới, hồ sơ khống, là 102 biên bản nghiệm thu xuất xưởng xe cơ giới cải tạo biên bản khống.
Và ký xác nhận 102 biên bản kiểm tra chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo biên bản khống.
Nhằm hợp thức hóa hồ sơ đăng kiểm.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc của Nguyễn Văn Phương.
Để thu giữ tài liệu và tăng vật có liên quan đến vụ án.